Nhằm nâng cao kiến thức về an toàn trong sản xuất điện, Tổng công ty Phát điện 1 đã tổ chức hội thi cán bộ an toàn, an toàn vệ sinh viên giỏi, lễ biểu dương an toàn vệ sinh viên, công nhân viên chức, công nhân lao động giỏi tiêu biểu năm 2020 tại thành phố Đà Nẵng trong 3 ngày, từ ngày 28 tháng 5 năm 2020 đến ngày 30 tháng 5 năm 2020.
Sau 6 phần thi, chào hỏi, kiến thức an toàn online, xử lý tình huống, hồi sinh tổng hợp, xử lý băng bó vết thương và kỹ năng chữa cháy, ban giám khảo sẽ lựa chọn ra những cá nhân tập thể xứng đáng để trao một giải nhất, một giải nhì, hai giải ba và 6 giải khuyến khích cho tập thể và 7 giải phụ xuất sắc nhất cho cá nhân.
Hội thi là cơ hội để các thí sinh giao lưu học tập, chia sẻ kinh nghiệm, qua đó rút ra những bài học quý giá trong công tác an toàn lao động và đánh giá chất lượng hoạt động của mạng lưới an toàn vệ sinh viên.